Từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8 tại Thái Lan đã diễn ra cuộc họp nhóm công tác chung Việt Nam Thái Lan.
Về hợp tác chính trị an ninh lần thứ 11, đoàn đại biểu Việt Nam do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đoàn Thái Lan do Đại tướng Oan Lốp Rắc Sụ Nao.
Tổng thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Thái Lan làm trưởng đoàn.
Tại cuộc họp, hai bên khẳng định quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Thái Lan không ngừng được.
Củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, giáo dục, an ninh quốc phòng. Chúng tôi cũng đã đề ra những cái phương hướng cho thời gian tới trên một số cái nhóm công tác. Một là hai bên tiếp tục tham vấn lẫn nhau trên các cái diễn đàn quốc tế và khu vực nhằm đảm bảo về an ninh và hòa bình. Thứ hai, chúng tôi tiếp tục trao đổi các cái thông tin.
Nhằm đảm bảo an ninh quốc gia của mỗi nước.
Thứ ba là vấn đề tăng cường hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy, tội phạm buôn bán người, tội phạm khủng bố quốc tế và tội phạm mạng.
Thứ tư, chúng tôi tiếp tục về lĩnh vực phối hợp về vấn đề quốc phòng.
Đặc biệt trong vấn đề đào tạo cán bộ, tham vấn và trao đổi về chuyên môn.
Thứ năm, hai bên thúc đẩy việc đàm phán đi đến ký kết.
Hiệp định tương trợ về dân sự và thương mại giữa hai nước.
Thứ sáu là hai bên phối hợp để giải quyết vấn đề tàu cá ngư dân.
Vi phạm vùng biển của mỗi bên bằng biện pháp hòa bình.
Cuộc họp tập trung trao đổi tình hình thế giới, khu vực có ảnh hưởng đến hợp tác chính trị và an ninh giữa hai nước.
Ra soát, kiểm điểm kết quả hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, an ninh, tình báo, quốc phòng.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, pháp luật và tư pháp, các vấn đề khác liên quan đến an ninh hai nước.
Đồng thời thống nhất nội dung và phương hướng hợp tác chính trị an ninh cho giai đoạn tiếp theo.
Góp phần triển khai hiệu quả chương trình hành động thực hiện quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Tại cuộc họp, Việt Nam và Thái Lan đã nhấn mạnh tầm quan trọng của cơ chế nhóm công tác chung về hợp tác chính trị, an ninh.
Đã góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng thực chất, sâu rộng vì lợi ích chung của nhân dân hai nước.
Dự kiến, cuộc họp nhóm công tác chung lần thứ 12 sẽ được tổ chức tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Hua Hin, Thái Lan.